Sáng nay 4 tháng 7, thành phố Đà Nẵng đã vinh dự đón nhận bằng chứng nhận di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Nghề làm nước mắm Nam Ô và công bố đề án phát triển du lịch cộng đồng đối với làng nghề hàng trăm năm tuổi.
Từng là đặc sản tiến vua, nước mắm Nam Ô vẫn từ lâu trở thành niềm tự hào.
Là biểu tượng văn hóa mang bản sắc của cộng đồng địa phương.
Tồn tại hàng trăm năm qua dưới chân đèo Hải Vân, phía tây bắc Vịnh Đà Nẵng.
Làng Nam Ô hiện vẫn có hơn 90 hộ làm nước mắm, mỗi năm cung cấp cho thị trường từ 150 đến 200 nghìn lít nước mắm.
Tạo việc làm và thu nhập ổn định cho hàng trăm lao động địa phương.
Nhân dịp này, thành phố Đà Nẵng cũng công bố đề án phát triển du lịch cộng đồng Nam Ô.
Và đề án bảo tồn làng nghề nước mắm truyền thống gắn với phát triển du lịch.
Có tổng kinh phí đầu tư hơn 50 tỷ đồng.